Đến thời điểm này thì không biết rằng công tác tìm kiếm cứu nạn vụ sạt lở đất kinh hoàng ở Quảng Nam thì đã có thêm những tiến triển gì mới hay chưa?
Vâng, chị Linh Chi, tình hình hiện tại thì đang rất là cấp thiết và các lực lượng cứu hộ cứu nạn thì vẫn đang tích cực tìm kiếm những người còn mất tích ạ.
Và sau khi mở đường vào hiện trường thì lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể 16 nạn nhân trong tổng số 53 người bị đất đá vùi lấp ở hai xã Trà Leng và Trà Vân.
Đất đá gây ách tắc đường dẫn lên hiện trường sạt lở.
Trước đó vào chiều tối 28 tháng 10, tại thôn 1 xã Trà Vân và thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My xảy ra sạt lở núi.
Theo báo cáo, 45 người, 11 hộ ở xã Trà Leng và 8 người ở xã Trà Vân bị vùi lấp.
Sáng nay 29 tháng 10, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác kiểm tra tình hình tìm kiếm cứu nạn 53 người bị đất đá vùi lấp ở hai xã trên.
Trước đó, đêm ngày 28 tháng 10, ngay sau cuộc họp khẩn.
Với Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng về hai vụ sạt lở nghiêm trọng tại huyện Nam Trà My, Quảng Nam.
Lãnh đạo Ubnd tỉnh, Quân khu 5, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tổ chức họp bàn phương án tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân mất tích.
Theo đó, thống nhất thành lập 3 sở chỉ huy, gồm sở chỉ huy chính đặt tại huyện Bắc Trà My.
Và hai sở chỉ huy trực tiếp tại hiện trường ở xã Trà Leng và xã Trà Vân, Nam Trà My.
Vào 3 giờ ngày 29 tháng 10, Trung đoàn 885, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Lữ đoàn Công binh 270, Quân khu 5.
Chuẩn bị quân số, một máy đào, một máy xúc lật, máy phát điện nhỏ, cưa máy, cuốc sẻng, cơ động đến hiện trường.
Đồng thời, Ban chỉ huy quân sự huyện Nam Trà My trinh sát đường vào hiện trường sạt lở, lực lượng công binh tiến hành mở đường khẩn cấp.
Trung đoàn 143, Sư đoàn 315, Quân khu 5 sẵn sàng trạng thái chiến đấu cơ động khi cần thiết.
Lực lượng trinh sát xác định địa hình địa chất để sở chỉ huy đưa ra các phương án tìm kiếm hiệu quả an toàn nhất.
Công tác y tế được chuẩn bị chú đáo, có thể chưng dụng trung tâm y tế Nam Trà My phục vụ khi cần thiết.
Được biết, vụ sạt lở này có 45 người của 11 hộ gia đình bị vùi lấp, trong đó có gia đình ông Lê Hoàng Việt, bí thư đảng ủy xã Trà Leng.
Vâng, và ngay sau khi xảy ra vụ sạt lở vùi lấp hơn 50 người ở xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành công điện về việc cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Tư lệnh Quân khu 5.
Ubnd tỉnh Quảng Nam phối hợp với các lực lượng liên quan tập trung bằng mọi biện pháp cần thiết để khẩn trương cứu hộ cứu nạn những người bị vùi lấp.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối điện thoại trực tiếp với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Đức Dũng, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam để thông tin chi tiết hơn tới quý vị khán giả.
Vâng ạ, xin chào đồng chí ạ.
Thưa đồng chí là với vai trò nhiệm vụ của mình thì xin Thiếu tướng cho biết là lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai và thực hiện kế hoạch phối hợp công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vụ sạt lở này như thế nào ạ?
Trước cái diễn biến hết sức phức tạp và hậu quả hết sức nghiêm trọng xảy ra ở huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam, Công an tỉnh cũng đã kịp thời tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban tỉnh cũng như chính quyền địa phương triển khai các biện pháp cấp thiết tại địa bàn để thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn với tinh thần khẩn trương cao nhất, nhưng mà vẫn phải đảm bảo an toàn.
Cái thứ hai là cũng chỉ đạo thực hiện công tác tại chỗ, huy động các cấp chính quyền nhân dân để thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn.
Cái thứ ba là việc hiện nay vào hiện trường.
Rất khó khăn do đường xá bị sạt lở, cho nên là lực lượng công an cũng đã chủ động trong việc khảo sát lại các tuyến đường để đưa phương tiện, trang thiết bị của lực lượng cứu hộ cứu nạn vào hiện trường một cách nhanh nhất.
Cái thứ tư, công an tỉnh đã thành lập lực lượng cứu hộ gồm các đơn vị chức năng với hơn 100 cán bộ chiến sĩ và các phương tiện kỹ thuật, xe cơ giới để khi thông tuyến có thể đưa vào thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ ngay tại hiện trường.
Cái thứ sáu là theo dõi chặt chẽ tình hình ở địa phương.
Để có cảnh báo kịp thời trước cái tình hình diễn biến phức tạp sạt lở, mưa bão để tham mưu cho tỉnh, cho địa phương trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Vâng ạ, vậy hiện tại việc tiếp cận hiện trường của lực lượng cứu hộ đang gặp nhiều khó khăn do đường xá bị chia cắt và có thể nói diễn biến tình hình thời tiết còn rất phức tạp và nguy cơ sạt lở có thể xảy ra nếu mưa lớn tiếp diễn.
Vậy Công an tỉnh Quảng Nam, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đã có phương án đảm bảo an toàn giao thông và tính mạng người và tài sản.
Cho người dân ra sao rồi ạ? Trước diễn biến hết sức phức tạp của tình hình bão lũ trên địa bàn toàn tỉnh, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, lực lượng cảnh sát giao thông đã xây dựng kế hoạch để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả, đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ theo chức năng nhiệm vụ của mình. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã xây dựng kế hoạch triển khai các biện pháp ứng phó, tăng cường công tác kiểm tra, rà soát các tuyến đường trọng điểm.
Có nguy cơ sạt lở cao, những tuyến đường có khả năng xảy ra lũ ống, lũ quét để chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền di rời, cảnh báo, đặt biển cấm, hạn chế và cấm người qua lại, người tham gia giao thông qua lại trong những trường hợp cần thiết.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã chuẩn bị lực lượng, phương tiện để giải quyết tại hiện trường.
Đồng thời tăng cường công tác phối hợp với.
Sông Vu Gia Quảng Nam, các sông ở Quảng Ngãi, Kon Tum và Gia Lai đã đạt đỉnh và đang xuống. Hiện nay lũ trên các sông ở.
Quảng Bình, Quảng Trị và sông Thu Bồn, Quảng Nam đang lên.
Các sông ở Thừa Thiên Huế giao động ở mức báo động 1, báo động 2.
Sông Vu Gia và các sông ở Quảng Ngãi tiếp tục xuống.
Từ ngày 29 tháng 10, lũ trên các sông sẽ mở rộng ra các tỉnh ở Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đỉnh lũ thượng lưu sông Cả, Nghệ An.
Thượng lưu các sông ở Hà Tĩnh và Quảng Bình lên mức báo động 2, báo động 3.
Có sông trên báo động 3, hạ lưu sông Cả, sông La Hà Tĩnh lên mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ rất cao xảy ra sạt lở đất vùng núi từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, Con Tum, Gia Lai.
Lũ quét, ngập lụt sâu, diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trũng thấp.
Các khu vực đô thị từ Nghệ An đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên.
Nguy cơ xảy ra sự cố các công trình thủy điện thủy lợi nhỏ sung yếu.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất là cấp 3. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Minh Hòa, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Hưng.